Công an các đơn vị địa phương cần nâng cấp, hoàn thiện hệ thống cơ sở phần mềm có liên quan đến triển khai thực hiện dịch vụ công.
Nhằm phục vụ hiệu quả hơn nữa người dân doanh nghiệp, tiếp tục thực hiện những giải pháp nhằm thúc đẩy nâng cao tỷ lệ người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Đây là chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết thực hiện đề án 06 trong lực lượng công an nhân dân 6 tháng đầu năm 2023 do Bộ Công an tổ chức vào sáng nay.
Tham dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực.
Ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục chức năng của Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến Công an 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và đến cấp huyện, cấp xã.
6 tháng đầu năm 2023, với sự quyết tâm quyết liệt trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương.
Việc triển khai đề án 06 trong Công an Nhân dân đã mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần tích cực vào mục tiêu xây dựng nền hành chính văn minh, phát triển kinh tế xã hội và phòng chống hiệu quả tội phạm.
Đến nay, Bộ Công an đã hoàn thành việc bãi bỏ yêu cầu nộp, xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy hoặc giấy tờ có yêu cầu xác nhận của địa phương nơi cư trú đối với 28 thủ tục hành chính khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú không còn giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Đã hoàn thành cung cấp 224 trên 224 dịch vụ công theo quyết định 430 ngày 26 tháng 1 năm 2023 trên cổng dịch vụ công Bộ Công an, đạt tỷ lệ 100%.
Bộ Công an đã cấp trên 82,8 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip. Công an 63 trên 63 địa phương đã nỗ lực hoàn thành cấp 100% căn cước công dân cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Thu nhận và phê duyệt 52,9 triệu hồ sơ cấp định danh điện tử, trong đó kích hoạt 31,7 triệu tài khoản.
Có 5 địa phương đã hoàn thành cấp tài khoản định danh điện tử gồm Hà Nam, Hà Tĩnh, Nam Định, Hưng Yên, Lạng Sơn.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối 15 bộ, ngành, 4 doanh nghiệp và 63 địa phương. Việc đẩy mạnh kết nối, chia sẻ ngoại ngành, nội ngành đã phục vụ tốt công tác phòng chống tội phạm cũng như phục vụ hiệu quả.
cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối mười năm bộ ngành bốn doanh nghiệp và sáu doanh nghiệp
Hội nghị đã tập trung tham luận xoay quanh những khó khăn tồn tại trong việc thực hiện đề án 06 tại các đơn vị địa phương.
Qua đó đề xuất những giải pháp cụ thể nhằm triển khai hiệu quả đề án 06 trong công an nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, qua triển khai đề án 06, niềm tin của người dân, doanh nghiệp, xã hội ngày càng được nâng cao.
Khẳng định lực lượng công an tiên phong gương mẫu đi đầu, dẫn dắt trong triển khai đề án 06, chuyển đổi số quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần quyết liệt triển khai đề án 06 của công an các đơn vị địa phương.
Đặc biệt, vai trò quan trọng của lực lượng công an xã trên toàn quốc đã ngày đêm trực tiếp có mặt, hỗ trợ, hướng dẫn, giúp đỡ người dân cập nhật, duy trì, bồi đắp dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung giải quyết những vấn đề cốt lõi.
Tháo gỡ những điểm nghẽn trong lực lượng công an nhân dân, thực hiện tốt đề án 06 trên cả hai vai trò thường trực và tiên phong thực hiện.
nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung giải quyết những vấn đề cốt lõi
thảo gỡ những điểm ngẽn trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung giải quyết những vấn đề cốt lõi
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu và tin tưởng lãnh đạo công an các địa phương với sự vào cuộc quyết liệt bằng danh dự, ý chí và tư duy đổi mới sẽ thực hiện hiệu quả những nội dung nhiệm vụ trong đề án 06.
Năm 2023, hai nước Việt Nam Nhật Bản kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, vào thời điểm quan hệ hai nước tốt đẹp nhất trong lịch sử.
Trên cơ sở mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng về phồn vinh ở châu Á, Việt Nam và Nhật Bản đã hợp tác sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Để đạt được kết quả đó là nhờ sự tin cậy, nỗ lực xây dựng quan hệ, hợp tác của nhiều thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tại buổi tiếp cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ Việt Nhật Takebe Tsutomu diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng thời gian tới, quan hệ hai nước Việt Nam Nhật Bản sẽ tiếp tục phát triển tốt đẹp, sâu rộng, đạt được nhiều thành tựu mới như sự thống nhất tại điện đàm.
Giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio hồi tháng 2 năm 2023 vừa qua, bày tỏ ấn tượng với những nỗ lực giảm thiểu tai nạn giao thông thành công của Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Katebe Tsutomu quan tâm vận động, thúc đẩy các cơ quan liên quan của Nhật Bản có các chương trình viện trợ, tài trợ thiết bị, nâng cao năng lực cho lực lượng công an Việt Nam trong công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Liên quan đến công tác đào tạo, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao trường Đại học Việt Nhật thuộc Đại học Quốc gia Hà Nội đang nghiên cứu thiết lập Trung tâm Văn hóa Công nghệ Ngôn ngữ Nhật Bản, cũng như đề xuất của ngài KTB Tsutomu về lập chuyên ngành đào tạo y tế phúc lợi để đào tạo trình độ chuyên môn, ngoại ngữ cho người Việt Nam muốn sang Nhật Bản làm việc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trường Đại học Việt Nhật có các chính sách đảm bảo việc làm, thù lao hợp lý, tạo dựng môi trường làm việc tốt cho các học viên Việt Nam được cử sang Nhật lao động.
Đối với Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Katebe Tsutomu giúp kết nối, thúc đẩy những cơ hội hợp tác giữa các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an với trường Đại học Việt Nhật như tặng học bổng đào tạo cấp thạc sĩ, tiến sĩ cho cán bộ của Bộ Công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, cố vấn KTB Tsutomu bày tỏ vui mừng vì hai bên đã có những trao đổi cụ thể về định hướng phát triển quan hệ giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an với các cơ quan hữu quan Nhật Bản nói riêng. Khẳng
Sẽ nỗ lực trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Hợp tác Quốc gia Nhật Bản JBIC Maeda Tadashi đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng được tiếp ngài Maeda Tadashi trong thời điểm đặc biệt khi hai nước Việt Nam Nhật Bản có nhiều hoạt động kỷ niệm 50 năm.
Thiết lập quan hệ ngoại giao.
Với tiềm năng hợp tác to lớn giữa hai bên, cũng như với vai trò quan trọng của Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị phía Nhật Bản thúc đẩy mạnh mẽ yếu tố bền vững, chất lượng cao và tính bổ trợ lẫn nhau giữa hai nền kinh tế, tăng cường hỗ trợ Việt Nam trong tham vấn chính sách, đào tạo nhân lực, nâng cao năng lực đổi mới, sáng tạo, thúc đẩy chuyển đổi số, xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số, phát triển công nghiệp phụ trợ, thúc đẩy hợp tác công tư, đầu tư vào các dự án chuyển đổi năng lượng.
Cơ sở hạ tầng chiến lược nhằm tạo cơ sở tiền đề phát triển quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Ngân hàng Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JBIC, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị JBIC ưu tiên về nguồn vốn ODA, viện trợ không hoàn lại để nghiên cứu đầu tư vào các dự án dành cho Bộ Công an, đặc biệt trên lĩnh vực đảm bảo an ninh năng lượng, kinh tế, môi trường, đầu tư các trang thiết bị, khí tài hiện đại, hỗ trợ phòng chống tội phạm, các dự án viện trợ lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, an ninh mạng, phòng chống khủng.
Đào tạo, nâng cao năng lực cán bộ công an Việt Nam.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Chủ tịch Maeda Tadashi khẳng định với quyết tâm chính trị cao, sự ủng hộ của chính phủ và nhân dân hai nước, quan hệ Việt Nam-Nhật Bản sẽ ngày càng mật thiết, tiếp tục có những hoạt động hợp tác ngày càng thực chất, sâu rộng, góp phần định hình quan hệ hai bên trong 50 năm tới, mà nền tảng là việc hai bên sớm nâng cấp lên quan hệ đối tác chiến lược toàn diện trong năm 2000.